Tại thành phố Đà Nẵng, bệnh viện giã chiến tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang hiện là nơi thu dung điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Đây cũng là bệnh viện tuyến huyện duy nhất ở Đà Nẵng với cơ sở vật chất đơn sơ đã trở thành cơ sở y tế hiện đại để thu dung điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 chỉ trong vòng thời gian ngắn là 2 ngày.